Lực lượng chức năng quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa đưa gần 40 người là cán bộ phường Hòa An đi cách ly tập trung.
Do có tiếp xúc gần với một cán bộ phường được xác định dương tính với SARS-CoV-2.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Đà Nẵng, một trường hợp mắc COVID-19 mới được Bộ Y tế công bố.
Là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Sau khi đưa các cán bộ công chức phường đi cách ly tập trung, chính quyền địa phương đã phun khử khuẩn toàn bộ khu vực.
Công an, Ban Chỉ huy quân sự quận Cẩm Lệ đã cử cán bộ hỗ trợ điều hành hoạt động của phường.